Thông tin về đối tượng lừa đảo tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Phương Bình, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Theo điều tra, năm 2018, Bình quen biết với một phụ nữ trú tại quận 5, tp hcm.
Đối tượng tự giới thiệu hiện đang công tác tại Bộ Công an và có đứng tên thành lập một công ty.
Cuối năm 2018, do cần tiền tiêu xài, Bình đã đưa ra nhiều thông tin gian dối rằng cần tiền để mua hóa giá nhà.
Xử lý việc cơ quan trả nợ lo viện phí cho mẹ để mượn tiền của người phụ nữ này.
Do tin tưởng, nạn nhân đã nhiều lần chuyển cho Bình tổng cộng hơn 9 tỷ đồng.
Đến năm 2021, Bình bỏ trốn khỏi địa phương nên nạn nhân đã làm đơn tố cáo.
Tiếp nhận thông tin và vào cuộc điều tra truy vết, ngày 14 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp hcm.
Đã phối hợp với công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đưa Nguyễn Phương Bình về thành phố Hồ Chí Minh để làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an đã thu giữ nhiều còng số 8 và các vật dụng, tài liệu có liên quan.
Với các hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trương Thự Sen, chú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cũng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Tháng 10 năm 2019, bà Hà Thị Lệ Phương, trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, thỏa thuận với Sen.
Mỗi người góp 750 triệu đồng mua 3 thửa đất tại xã Cư Prao, huyện Mơ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk.
Sau khi đặt cọc, bà Phương đã chuyển cho Sen 560 triệu đồng để thanh toán tiền mua đất.
Ngày 10 tháng 10 năm 2019, các bên tới văn phòng công chứng để làm các thủ tục có liên quan.
Sen trực tiếp làm thủ tục với chủ đất và hai bên đã ký kết hợp đồng ủy quyền về việc mua bán ba thửa đất.
Quá hẹn, bà Sen không được nhận đủ 1,3 tỷ đồng nên vợ chồng chủ đất đã lấy lại hợp đồng chuyển nhượng.
Sau đó, để bà Phương tin tưởng, Sen đã đặt làm giả hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đứng tên bà Phương.
Đối với số tiền mà bà Phương đã đưa, Sen chiếm đoạt để tiêu xài cá nhân.
Ngày hôm qua, Công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Đã bắt giữ Đặng Minh Trí, chú tại huyện Long Hồ theo quyết định truy nã bị can.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, Đặng Minh Trí làm tài xế cho một nhà xe trên địa bàn huyện Long Hồ.
Với nhiệm vụ giao hàng cho khách và thu hộ tiền hàng cho nhà xe.
Từ ngày 18 đến ngày 24 tháng 9 năm 2022, trong quá trình đi giao hàng.
Trí đã tự ý chiếm đoạt hơn 30 triệu đồng.
Ngày 28 tháng 7 năm 2023.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đặng Minh Trí.
Tuy nhiên, đối tượng đã bỏ trốn trong quá trình điều tra.
Ngày 24 tháng 8 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ.
Đã ra quyết định truy nã bị can Đặng Minh Trí.
Đến trưa ngày 17 tháng 12, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Long Hồ đã phát hiện và bắt giữ Trí.
Tại một quán cà phê trên địa bàn xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ.
Lại có thêm nhiều phụ huynh vướng vào bẫy lừa đảo khi đăng ký cho con.
Tham dự các cuộc thi tìm kiếm tài năng.
Cụ thể, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã nhận được phản ánh.
Từ ban tổ chức Festival Piano Talent toàn quốc.
Về việc có một số tổ chức cá nhân lợi dụng uy tín của cuộc thi.
Để lập các fanpage giả mạo nhằm chiếm đoạt lừa tiền của phụ huynh.
Những cảnh báo cụ thể sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị ngay sau đây.
Cuộc thi piano mở rộng toàn quốc Festival Piano Thailand 2024.
hai nghìn hai mươi bốn do viện phát triển giáo dục và văn hóa việt nam
Phối hợp cùng Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tổ chức vào ngày 28 tháng 10 vừa qua.
Cuộc thi đã chính thức được công bố là sân chơi hoàn toàn mới.
Dành cho trẻ em thuộc lứa tuổi từ 5 đến 18 tuổi.
Được tổ chức rộng khắp trên toàn quốc.
Ngay sau khi có thông tin về cuộc thi.
Một số đối tượng đã mạo danh là phóng viên của VTV.
Để mời gọi phụ huynh đăng ký tham gia cuộc thi.
Với chi phí 800.000 đồng một người.
Hiện tại, ban tổ chức khẳng định không có những thành viên đó.
Và không hợp tác tổ chức với Đài Truyền hình Việt Nam.
Kênh VTV3 như thông tin các đối tượng lừa đảo đã đăng tải.
Các đối tượng đã tham gia nhóm Zalo và nhắn tin.
Lôi kéo nhiều phụ huynh để lừa đảo số tiền lớn.
Ban tổ chức đã đặt ra cái tiêu chí đây là một tổ chức vì trẻ em.
Yêu piano và không đặt mục đích lợi nhuận từ cuộc thi này.
Cho nên là cái lệ phí chúng tôi thu của học sinh là cố định.
Là 800.000 một cháu và cái kinh phí này 100% được sử dụng.
Cho việc tổ chức.
Giải thưởng của chúng tôi thì cũng chỉ mang tính chất khích lệ.
Cho những bạn đạt cái thành tích trong cuộc thi.
Với tiền mặt thì chúng tôi chỉ có trao cho học sinh.
Trao cho những thí sinh đạt giải mức từ 1 triệu, 2 triệu, 3 triệu đồng.
Để khuyến khích và ghi nhận các cái thành tích của các bạn đạt được.
Và bên cạnh tiền mặt, số lượng tiền mặt nhỏ như thế thì sẽ có cả giấy chứng nhận.
Của ban tổ chức, hiện vật của chương trình nữa.
Theo ông Tuấn, cách thức hoạt động của những kênh này hết sức tinh vi.
Họ sao chép hình ảnh, nội dung, video, sau đó dẫn dắt phụ huynh vào một group.
Nhóm kín rồi đưa ra những mức giải thưởng hấp dẫn lên đến hàng trăm triệu đồng.
Để thu hút phụ huynh đăng ký cho con em tham gia.
Phụ huynh nào muốn tham gia thì chuyển tiền tham gia thử thách.
Có người chuyển tiền triệu, thậm chí hàng trăm triệu đồng.
Họ thêm mình vào một cái group, xong đấy có 9 người.
Thì mình thấy trong đấy có hai người cũng là phụ huynh, người ta lại chủ động liên hệ với mình hỏi là.
Chị đã tham gia cái này bao giờ chưa? Em tham gia rồi và em được hoàn tiền rồi đấy chị ạ.
Em đang sợ lừa đảo nhưng không biết phải không em được hoàn hai lần tiền rồi.
Thì mình nghĩ là à, trong này có phụ huynh thật.
Thì mình cũng nghĩ là không mảy may, mình cũng không cảnh giác gì.
Có một phụ huynh chụp lại là đã được hoàn lại 100, 200 triệu.
Thì mình cứ nghĩ là chắc là.
nếu người ta hoàn tiền thật thì mấy người đồng minh tham gia
Thì mình lại chuyển tiếp tục, mình chuyển thêm một số tiền nữa là khoảng 85 triệu vào để người ta hoàn lại cái số tiền kia cho mình.
Đến nay, ban tổ chức cuộc thi Festival Piano Thailand toàn quốc 2024 đã gửi đơn đến các cơ quan chức năng tố giác hành vi lợi dụng, đánh cắp, sử dụng hình ảnh, video và danh tiếng của cuộc thi.
Với mục đích lừa đảo khai thác thông tin của phụ huynh và thu lệ phí thi.
Ban tổ chức nhắn nhủ tới các bậc phụ huynh cần tìm hiểu kỹ trước khi đăng ký cho con em tham gia.
Phụ huynh có thể gọi điện đến số hotline của cuộc thi để xác nhận hoặc hỏi lại chính giáo viên dạy trực tiếp các em để đăng ký đúng địa chỉ.
Tránh tình trạng phụ huynh tự tìm hiểu, tự đăng ký rất dễ bị lợi dụng.
Hơn ai nhất là chúng ta hãy bảo vệ chính mình, là những người mà tiêu dùng thông minh, là những người mà tham gia những cái event, những cái sự kiện, những cuộc thi thông thái.
Thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán.
Giáp Thìn 2024, Công an thành phố Hà Giang đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cụ thể, sáng 15 tháng 12 tại khu vực phường Trần Phú, thành phố Hà Giang, tổ công tác công an thành phố Hà Giang đã phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Tuyên.
Trú tại phường Trần Phú đang tàng trữ hai gói chất bột màu trắng nghi là heroin.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Tuyên, cơ quan công an thu giữ thêm nhiều gói chất bột nghi là heroin.
Tổng số tăng vật thu giữ có khối lượng hơn 22,4 gram.
Tuyên khai nhận mua số ma túy trên để về sử dụng.
Hiện công an thành phố Hà Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Tuyên để tiếp tục điều tra xử lý.
Chín đối tượng có hành vi đánh bạc vừa bị công an huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
Chiều ngày 15 tháng 12, lực lượng công an bắt quả tang 9 đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức đánh bài đinh sập sám.
Ăn thua bằng tiền tại một quán cà phê trên địa bàn xã Thuận Hưng, huyện Mỹ Tú.
Tại hiện trường, lực lượng công an lập biên bản tạm giữ 31 bộ bài, 4 xe mô tô, 8 điện thoại di động.
Số tiền trên 18 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Lãnh đạo Ban An toàn giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế thông tin.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe đầu kéo.
Hậu quả vụ tai nạn là một người tử vong.
Tại chỗ, hai người khác bị thương nặng.
Xe đầu kéo có rơ móc biển số 43R 02764 lưu thông theo hướng Nam Bắc.
Đã đâm trực diện vào xe đầu kéo có biển số rơ móc là 37R.
Vụ việc khiến hai xe đầu kéo bị biến dạng, bốc cháy hư hỏng nặng.
Nhận thông tin, cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cùng các đơn vị liên quan đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Đưa người bị thương đi cấp cứu và điều tiết giao thông.
Theo Ban An toàn Giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế, vị trí xảy ra tai nạn có mặt đường êm thuận.
Có đầy đủ hệ thống báo hiệu an toàn giao thông.
Tuy nhiên không có giải phân cách cứng giữa hai làn đường.
Nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Tại Ninh Bình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh cho biết vừa bắt quả tang đối tượng tàng trữ.
Và sản xuất pháo nổ trái phép.
Tại quốc lộ 1T thuộc địa bàn xã Ninh An, huyện Hoa Lư, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự.
Đã phát hiện bắt quả tang Bùi Văn Điệu, chú tại huyện Gia Viễn, tàng trữ trái phép 19 hộp pháo hoa nổ.
Có khối lượng gần 33 kg. Quá trình làm việc, Điệu khai là nghề lái xe tải chở hàng đường dài.
Nên đã tìm mua số pháo trên ở Quảng Trị mang về Ninh Bình để sử dụng và bán kiếm lời.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Điệu, cơ quan công an đã thu giữ thêm 3 hộp pháo hoa nổ.
Có khối lượng hơn 5 kg và hai túi bột màu có khối lượng 8 kg là tiền chất sử dụng làm thuốc pháo.
Kiểm tra một cơ sở sản xuất kinh doanh thịt trâu, thịt lợn sấy khô tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tổ công tác của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phát hiện cơ sở này đang chế biến.
Kg sản phẩm động vật là thịt lợn không đảm bảo vệ sinh thú y và an toàn thực phẩm.
Cơ sở sản xuất kinh doanh thịt trâu, thịt lợn sấy khô này thuộc hộ gia đình chị Nguyễn Thị Tranh ở huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được hồ sơ, thủ tục pháp lý liên quan đến công tác chấp hành pháp luật về an toàn thực phẩm.
Và không chứng minh được rõ nguồn gốc xuất xứ của số thịt lợn nêu trên. Cơ quan thú y Đại Đồng xác định số sản phẩm động vật nêu trên.
Không đảm bảo vệ sinh thú y và an toàn thực phẩm, có thể gây hại cho sức khỏe con người. Tổ công tác đã lập biên bản buộc chủ cơ sở.
Phải tiêu hủy toàn bộ số sản phẩm động vật là thịt lợn nêu trên, đồng thời yêu cầu cơ sở sản xuất kinh doanh thịt trâu, thịt lợn sấy khô này dừng hoạt động theo quy định.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Phúc đang tiếp tục củng cố hồ sơ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sơn La thông tin đơn vị đã chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng bắt giữ 3 vụ cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cụ thể, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sơn La đã phối hợp với Công an thành phố Sơn La và Công an huyện Mai Sơn phá thành công 3 điểm cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự trên địa bàn.
Bắt giữ ba đối tượng gồm Nguyễn Hương Lan, trú tại phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La, Đặng Trường Sơn, chú huyện Mai Sơn và đối tượng Nguyễn Hồng Phi, thị trấn Hát Lót, huyện Mai Sơn.
Kết quả điều tra ban đầu xác định các đối tượng đều cho vay theo hình thức cầm cố xe ô tô cho những người dân vay số tiền từ 100 cho đến 300 triệu đồng với mức lãi suất 5.000 đồng một triệu một ngày, thu lời bất chính 30 đến 40 triệu đồng.